Để tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội vừa ban hành công văn số 93 về triển khai các nhiệm vụ cấp bách.
Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội đề nghị công an thành phố tăng cường công tác kiểm soát.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Nhất là tình trạng vi phạm quy tắc giao thông tại nơi giao cắt giữa đường bộ và đường sắt.
Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị liên quan.
Phối hợp với Tổng công ty Đường sắt Việt Nam giả soát, xây dựng lộ trình giảm dần.
Xóa bỏ các lối đi tự mở trong phạm vi quản lý thuộc trách nhiệm của chính quyền địa phương theo quy định.
Xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân để xảy ra tình trạng phát sinh thêm lối đi tự mở.
Lấn chiếm hành lang hoặc tái lấn chiếm, sử dụng trái phép hành lang an toàn giao thông đường sắt.